Quyền lợi bảo đảm, phúc lợi tốt hơn là một trong những mục đích tốt đẹp của chương trình ký kết hợp tác giữa Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Với các tổng công ty, doanh nghiệp lớn nhằm chăm lo hơn nữa tới đời sống tinh thần của đoàn viên công đoàn và người lao động.
Đến nay, sau gần một năm khởi động, hoạt động này đã có những kết quả bước đầu khả quan, với sự cam kết của 17 doanh nghiệp nhằm đưa các sản phẩm, dịch vụ đến đoàn viên và người lao động với giá ưu đãi.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay, xin giới thiệu bài Quyền lợi bảo đảm, phúc lợi tốt hơn của tác giả Phúc Quân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Ngày 24 tháng 9 năm 2016, tại Hà Nội, 83 Chủ tịch Liên đoàn Lao động các tỉnh, thành phố, Công đoàn ngành Trung ương, Công đoàn Tổng công ty trực thuộc Tổng Liên đoàn Lao động, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Bùi Văn Cường đã ký kết thỏa thuận hợp tác với 9 đối tác đầu tiên.
Tiến bộ làm mục tiêu hoạt động. Thực hiện các quy định của hiến pháp, pháp luật và nghị quyết của Đảng, những năm qua, Công đoàn Việt Nam đã có nhiều hoạt động thiết thực, hiệu quả nhằm đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích của đoàn viên và người lao động, nhất là việc tham gia xây dựng chính sách, pháp luật có liên quan đến người lao động, tăng cường đối thoại tại cơ sở, thương lượng ký kết thỏa ước lao động tập thể.
Việc ký kết thỏa thuận này được xem như một hành động thiết thực, là lời cam kết mạnh mẽ hơn nữa của tổ chức công đoàn.

Cam kết cấp tín dụng ưu đãi để xây dựng các thiết chế của công đoàn tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cam kết tất cả đoàn viên công đoàn sử dụng thuê bao Vinaphone được đặc cách tham gia chương trình khách hàng thân thiết có ngay 200 điểm trong tài khoản, tương đương với 100.000 đồng, để tích lũy điểm và đổi quà.
Doanh thu bán sim, nạp thẻ các thuê bao của đoàn viên công đoàn.